Cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội miễn nhiệm Chủ tịch nước với ông Trương Tấn Sang. Sau quá trình thảo luận, với tỷ lệ 92,71% số đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về việc miễn nhiệm Chủ tịch nước Trương Tấn Sang. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trình Quốc hội tờ trình danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Theo đó, đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Được giới thiệu giữ chức vụ Chủ tịch nước.